Cherry, việt quất hay thậm chí là tôm hùm nhập khẩu, vốn từ trước đến nay luôn được xếp vào những loại thực phẩm xa xỉ có mức giá tiền triệu.
Thì hiện nay lại có giá bán giảm tới 40% và hiện tại những loại thực phẩm này đang có lượng nhập khẩu vào Việt Nam rất lớn.
Nếu các năm trước, người tiêu dùng phải bỏ ra từ 400 đến 600 ngàn đồng, thậm chí còn cao hơn mới có thể mua được một cân cherry.
Thì nay chỉ cần bỏ ra hơn một nửa đã có thể mang được những cân cherry tươi mọng về nhà.
Theo thống kê từ Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại tp hcm, riêng đối với nông sản và thực phẩm.
Trong 10 năm qua, giá trị xuất khẩu nông sản Hoa Kỳ sang Việt Nam từ 1 tỷ usd năm 2008 đến năm 2018 đã tăng lên mức kỷ lục 4,5 tỷ usd.
Hiện nay Việt Nam đang là thị trường lớn thứ sáu của Mỹ trong lĩnh vực nông sản thực phẩm.
Ở chiều ngược lại, Mỹ đã nhập khẩu của Việt Nam 4,1 tỷ đô la Mỹ và là thị trường top 10 của Việt Nam.